Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 thì ngành đường sắt tiếp tục tạm ngưng chạy một số tuyến tàu để đảm bảo an toàn trong công tác chống dịch.
Cụ thể, công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội tạm dừng tổ chạy tàu LP5, LP6 từ ngày 8 tháng 7.
Đồng thời tạm ngưng đôi tàu hp 2 từ ngày 9 tháng 7 và tàu hp 1 từ ngày 10 tháng 7.
Trên các tuyến tàu thống nhất không đón trả khách tại ga Sài Gòn, tàu không đón khách tại ga Dĩ An, không đón trả khách tại ga Tuy Hòa.
Hành khách có vé đi tàu từ ga Sài.
Gòn đến các ga hoặc các đoàn tàu bãi bỏ có thể liên hệ nhà ga trước giờ tàu chạy để trả vé.